Thưa quý vị, miền Bắc đang trải qua những ngày rét đậm rét hại.
Tại thủ đô Hà Nội vào thời điểm sáng sớm thì nhiệt độ ngoài trời chỉ ở ngưỡng 7 độ C.
Dù thời tiết có khắc nghiệt, nhiệm vụ điều tiết giao thông phân làng, phân luồng.
Giúp cho các phương tiện lưu thông được thuận tiện và an toàn, tránh xảy ra ùn tắc.
Vẫn được cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội triển khai.
Thực hiện đồng bộ trên các tuyến phố.
Vào thời điểm sáng sớm, thời tiết tại Hà Nội đã xuống 10 độ C, kèm theo mưa gió.
Trời lạnh khiến bất cứ ai ra đường cũng đều cảm thấy rét buốt tê tái.
Như thường lệ, những ngày mưa lạnh, lưu lượng tham gia giao thông lại tăng cao vào giờ cao điểm.
Tình hình giao thông trở nên phức tạp.
Và vẫn như hàng ngày, lực lượng chức năng vẫn luôn có mặt đúng giờ.
Tại các ngã tư, điểm nóng về tình hình giao thông để thực hiện nhiệm vụ.
Rét và mưa, cộng thêm là lưu lượng phương tiện người tham gia giao thông thì rất đông.
Là cũng được sự chỉ đạo của ban dự phòng cũng ban chỉ đội.
Anh em cán bộ chiến sĩ cũng chấp hành nghiêm và phân luồng.
Tuyệt đối không để xảy ra ùn tắc giao thông.
Đảm bảo cho người dân cả cũng như cho học sinh, sinh viên đi học giao thông thông suốt.
Giúp các phương tiện tham gia giao thông được di chuyển thuận tiện, an toàn.
Đảm bảo trật tự tình hình an toàn giao thông nói chung trên các tuyến đường.
Đó chính là nhiệm vụ.
Lên hàng đầu của lực lượng cảnh sát giao thông dù thời tiết có khắc nghiệt như thế nào.
Dù thời tiết khắc nghiệt như thế nào thì tất cả các lực lượng chức năng.
Vẫn cố gắng làm việc trên tất cả các tuyến đường.
Để cho mọi người được đi lại an toàn, thuận tiện hơn ạ.
Bất cứ thời tiết như nào thì lực lượng chức năng cũng như cán bộ chiến sĩ anh em.
Cũng phải hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ cho lãnh đạo giao phó.
Tuyệt đối đảm bảo an toàn, thông suốt.
Cho người dân tham gia giao thông đi lại.
Bên cạnh việc điều tiết giao thông tại các ngã tư, các đội cảnh sát giao thông.
Còn lên phương án ứng trực từ sớm và tăng cường nhiều tổ tuần tra.
Hỗ trợ các điểm có khả năng và xảy ra ủn ứ.